Thưa quý vị, không những đi ngược chiều khi bị xe ô tô đi đúng chiều chặn đầu.
Thì tài xế xe ô tô con đã nhảy xuống với thái độ hung hăng, thậm chí là thách thức đe dọa, đấm đối phương.
Công an thành phố Hà Nội cho biết vừa qua một clip ghi lại hình ảnh người đàn ông vi phạm giao thông.
Nhưng còn chửi bới và thách thức khiến cho cư dân mạng phẫn nộ.
Theo nội dung của đoạn clip này, thì một xe ô tô trong quá trình di chuyển trên đường Hoàng Minh Giám.
Quận Cầu Giấy, Hà Nội, đấu đầu xe ô tô con đang đi ngược chiều, xi nhan xin rẽ.
Thấy chiếc xe ô tô con vi phạm giao thông gây nguy hiểm cho các phương tiện xung quanh trong quá trình di chuyển.
Nên ô tô đi đúng chiều đã chặn đầu, kiên quyết không cho xe qua.
Làm việc với cơ quan công an, lái xe đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Cơ quan công an đã xử phạt lái xe với lỗi đi ngược chiều trên đường có biển cấm đi ngược chiều.
Quay đầu xe tại nơi có biển báo hiệu có nội dung cấm quay đầu đối với loại phương tiện điều khiển.
Phạt tiền 5.900.000 đồng và tước giấy phép lái xe 2 tháng.